Từ chiều ngày 23 tháng 3, nhiều người dân ở xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện nhiều vùng nước biển màu vàng đục ở khu vực sông Lạch Giang và bờ biển cảng Chân Mây.
Ngày 23 tháng 3, một số ngư dân đang đánh bắt thủy hải sản tại vùng biển cảng Chân Mây.
Thuộc địa bàn xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc đã phát hiện trên mặt nước xuất hiện những vệt nước biển.
Có màu vàng đục lạ thường. Hiện tượng này khiến nhiều người dân sống trong khu vực tỏ ra hoang mang lo lắng. Xuất hiện nước vàng này thời gian khi 3 giờ sáng. 3 giờ sáng là nước lên là thủy triều lên á, là ngoài biển đưa vô, mà nhưng ngoài biển rất nhiều. Nó đặc biệt luôn, nó cả vùng Vịnh Chân Mây là đầy màu vàng này luôn. Xưa nay chưa là không có. Hiện nay hiện tượng quá lạ vì dân rất sợ. Đời sống của dân là nhờ sông nước mà chứ sông nước như đi thì làm răng. Thì có chí cũng nhờ chính quyền với nhờ mấy các cấp với mấy chú xác nhận cho dân cả quá.
Một số người dân cho biết.
Thời điểm sáng sớm nước có màu vàng.
Đặc quánh hơn, đến gần trưa thì nước nhạt dần, hiện tượng này chưa từng xuất hiện ở đây bao giờ.
Nhiều ngư dân trên địa bàn cảm thấy rất lo lắng và mong muốn các cơ quan chức năng sớm vào cuộc tìm hiểu nguyên nhân.
và đưa ra giải pháp giúp người dân yên tâm ổn định cuộc sống. Đi từ ở ngoài biển mà đi vào ở trong sông đập Tràng là quay từ khi môi giờ chứ là quay không có tình trạng như thế này, cho nên là tôi là một người dân là quay đề nghị các cơ quan có các ngành liên quan là để xác nghiệm cả tôi một người dân của tôi là quay dân làm nghề là quay.
Trước đó vào ngày 22 tháng 2, cũng tại khu vực cảng Chân Mây và bờ biển Lăng Cô cũng đã xuất hiện một vệt nước lạ màu đỏ.
Tuy nhiên, sau khi cơ quan chức năng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm đã cho kết quả đây là một loại tảo và không gây nguy hại đến con người.